Ubnd tp Hà Nội vừa ký quyết định phê duyệt quy hoạch chi tiết đường đua công thức 1 tại Hà Nội với tổng diện tích khoảng hơn 88 ha. Hanoi for the launch.
Theo đó, tuyến đường đua sẽ có chiều dài 5,5 km, bề rộng đường có 12 m đến 15 m, chủ yếu chạy trên khu vực đường hiện trạng có chiều dài khoảng 4 km.
Đoạn đường đua còn lại khoảng 1,5 km sẽ được đầu tư xây dựng mới, bảo đảm yêu cầu kỹ thuật của đường đua F1.
Các hạng mục công trình phục vụ giải đua được thiết kế hài hòa với các công trình thể thao trong khu Liên hiệp Thể thao Quốc gia, không làm thay đổi tổ chức không gian, cảnh quan chung của khu vực.
Phương án cũng nêu rõ, khi không tổ chức đua xe, các tuyến đường đua vẫn được phục vụ giao thông bình thường của người dân.
Dự kiến đường đua sẽ được hoàn thành và đáp ứng mục tiêu tổ chức đăng cai giải đua xe F1 vào tháng 4 năm 2025.